Bên cạnh tình hình dịch đang rất căng thẳng ở các thành phố lớn thì tại Hà Nội.
Tính đến thời điểm ngày 24 tháng 2, đã có 5 trong tổng số 6 huyện, thị, thành phố của tỉnh Hà Nam.
Ghi nhận trên 1.000 ca mắc COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam vừa ghi nhận thêm 448 trường hợp có kết quả dương tính.
Với SARS-CoV-2. Trong số đó, 427 F0 phát hiện qua sàng lọc y tế, 19 F0 ghi nhận tại khu vực phong tỏa cách ly.
Tại nhà và 2 f ghi nhận tại khu cách ly.
Lũy kế từ chiều 19 tháng 9 năm 2021 đến sáng ngày 24 tháng 2 năm 2022, Hà Nam ghi nhận 10.812 ca mắc covid mười chín.
Đã được Bộ Y tế cấp mã. Phân bố ca bệnh theo nơi ghi nhận. Tại các khu công nghiệp.
Tại các công ty doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp 608, tại thành phố Phủ Lý.
Tại huyện Bình Lục 1.065, tại huyện Duy Tiên 1.387, tại huyện Lý Nhân 636, tại huyện Kim Bảng.
Tại huyện Thanh Liêm 1.047, nhập cảnh 14. Tại các tỉnh khác về tỉnh.
Do số trẻ mắc Covid-19 trên địa bàn tăng cao.
Hơn 2.500 trường hợp nên ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam đã nhất trí.
Đề nghị cho tất cả trẻ mầm non tạm thời nghỉ học, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 chuyển sang học trực tuyến.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam đánh giá đây đều là các đối tượng chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Nên có nhiều nguy cơ lây nhiễm hơn các đối tượng học sinh khác.
Vì vậy, việc cho trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học. Học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tạm nghỉ học trực tiếp.
Để chuyển sang học trực tuyến sẽ giúp hạn.
Sự lây lan của dịch Covid-19 trong phạm vi trường học.
Làm giảm sự ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh tới trẻ mầm non và học sinh.
Trong thời gian trẻ mầm non tạm thời nghỉ học, học sinh lớp 1 đến lớp 6 tạm nghỉ học trực tiếp chuyển sang học trực tuyến.
Cùng với việc phối hợp thực hiện việc quản lý, theo dõi, báo cáo sát tình hình sức khỏe của trẻ và học sinh.
Ngành giáo dục và các nhà trường tiếp tục tập trung thực hiện dạy học trực tuyến cho học sinh theo đúng quy định.
Đảm bảo nội dung và tiến độ chương trình năm học.